Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc cháu bé 3 tháng tuổi tại xã Quang Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã tử vong sau khi tiêm vaccine phòng bệnh.
Ông Bùi Đình Long, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định là do sốc phản vệ sau tiêm.
Lãnh đạo huyện Quế Phong cũng đã chính thức chỉ đạo công an huyện vào cuộc để điều tra làm rõ.
Trước đó vào sáng ngày 20 tháng 10, anh Lô Văn Mười, xã Quang Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đưa con trai sinh ngày 4 tháng 7 năm 2015 đến trạm y tế xã tiêm vaccine 5 trong 1.
Sau khi tiêm khoảng 4 phút, cháu bỗng khóc ré lên mấy tiếng rồi ngất đi và tử vong sau khi được cấp cứu.
Anh Mười cho biết trước khi đi tiêm chủng vaccine 5 trong 1 phòng bệnh bạch hầu, uốn ván, ho gà, bại liệt, con trai anh vẫn mạnh khỏe, không có biểu hiện sốt.
Hiện nay với lô vaccine này, Sở Y tế Nghệ An đã chỉ đạo.
Cho trung tâm y tế huyện Quế Phong tạm ngừng tiêm chủng để xin ý kiến của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương về hướng xử lý tiếp theo.
Còn đối với trường hợp của cháu bé, vào sáng nay ngày 22 tháng 10, Hội đồng chuyên môn, Hội đồng tư vấn của ngành về vaccine và tiêm chủng sẽ họp để có những nhận định về quy trình tiêm, quy trình vận chuyển và bảo quản thuốc.